Trùng máu. Sĩ quan Petty Bayret Burirak bị nhiễm trùng máu trong khi tham gia giải cứu 12 cầu thủ nhí cùng huấn luyện viên đội bóng Whiteboard. Ông đã được điều trị tích cực trong suốt một năm qua. Tuy nhiên thì tình trạng tiếp tục diễn biến xấu và đã qua đời do căn bệnh này. Trước đó, một lính đặc nhiệm khác, trung sĩ Saman Kunan cũng đã hy sinh khi vào hang để đặt bình oxy dọc theo lối ra. Đây là trường hợp thương vong duy nhất trong quá trình diễn ra chiến dịch giải cứu quốc tế này. Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen vừa lên tiếng chỉ trích các lệnh trừng phạt của Mỹ nhằm vào các
Công ty tham gia dự án Dòng chảy phương Bắc 2. Trả lời phỏng vấn trên tờ báo Tấm gương của Đức, bà Leyen khẳng định các công ty châu Âu tham gia dự án Dòng chảy phương Bắc 2 phù hợp với các quy định của luật pháp và chỉ trích các lệnh trừng phạt của Mỹ nhằm vào dự án này.
Dự án dòng chảy phương Bắc 2 xây dựng đường ống dẫn khí đốt qua lòng biển Baltic trị giá 11 tỷ đô la Mỹ và dự kiến tăng gấp đôi lượng khí tự nhiên từ Nga tới Đức.
Dự án này vấp phải sự cản trở của Mỹ do quan ngại về việc tăng nguồn cung khí đốt tự nhiên của Nga sang Tây Âu sẽ khiến các nước ở khu vực này phụ thuộc nhiều hơn vào Moscow, từ đó gia tăng tầm ảnh hưởng chính trị của Nga tại châu Âu. Thưa quý vị, gần 1 tỷ đô la.

Nhất, khoảng 124 triệu đô la kể từ khi ông tuyên bố tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vừa thông qua ngân sách thường niên của Liên Hợp Quốc.
Con số lên tới 3.084 tỷ đô la Mỹ, cao hơn so với mức 2.849 tỷ đô la Mỹ chi tiêu trong năm 2019.
Ngân sách được dùng cho các hoạt động của Liên Hợp Quốc trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Nhưng chưa tính đến các hoạt động gìn giữ hòa bình.
Các sĩ quan cảnh sát bang Texas, Mỹ hôm qua phải bỏ chạy thoát thân.
để tránh một xe container mất lái trên đường cao tốc.
Sự việc xảy ra khi lực lượng cảnh sát đang có mặt tại hiện trường một vụ tai nạn trong điều kiện sương mù dày đặc.
Một xe container đột nhiên va chạm với ô tô trên đường và mất lái rồi lao vào lề.
Các sĩ quan phải bỏ chạy để tránh bị đâm trúng.
Tài xế xe container và một sĩ quan cảnh sát bị thương nặng.
Phở và gỏi cuốn của Việt Nam tiếp tục lọt vào danh sách 50 món ăn ngon nhất thế giới của CNN.
Nhờ sự đánh giá cao từ các thực khách trong và ngoài nước.
Trong danh sách được CNN liệt kê.
Gỏi cuốn đứng vị trí 30 và phở là 28.
Tuy nhiên, cách sắp xếp thuần túy là số thứ tự, không có tính chất phân cao thấp.
Vì các món ăn là những đại diện độc đáo của các khu vực nên không thể so sánh. Thiếu thịt lợn là vấn đề nghiêm trọng.

Khi chính phủ Trung Quốc đang nỗ lực bình ổn giá thịt lợn.
Thì với nhiều mánh khóe như vận chuyển lậu, lan truyền tin đồn về dịch tả lợn châu Phi.
Để ép giá và phát tán dịch tả lợn.
Các nhóm tội phạm lại khiến thị trường thịt lợn Trung Quốc hỗn loạn hơn.
Chúng dùng nhiều mánh khóe để nhằm đầu cơ thịt lợn.
Tác động tới quá trình xuất nhập khẩu loại thịt này.
Và giảm khả năng kiểm soát giá của chính phủ.
Các băng đảng chỉ tập trung vào kiếm lợi nhuận.
Và không quan tâm số lợn chúng đang bán là lợn khỏe hay nhiễm bệnh.
Quá trình ngăn dịch tả lợn vì thế đang gặp áp lực lớn.
Các chuyên gia cho rằng.
Chu kỳ giá cả cùng dịch tả lợn châu Phi sẽ khiến giá thịt lợn tiếp tục tăng.
Tạo cơ hội vàng cho những kẻ đầu cơ.
Với tình hình hiện nay, nông dân Trung Quốc đang hy vọng.
Sớm có loại vaccine phòng bệnh để yên tâm sản xuất.
Thưa quý vị, theo ước tính.
Tại Ấn Độ trong một thập niên vừa qua.
Thai nhi giới tính nữ bị bỏ lên đến con số hàng triệu.
Trong khi đó, thì hàng trăm nghìn trẻ em gái dưới 5 tuổi đã qua đời ở Ấn Độ mỗi năm.
Do không được quan tâm liên quan đến nạn phân biệt đối xử dựa trên giới tính.
Cá nhân tôi thì cũng đã đọc nhiều thông tin liên quan đến vấn đề phân biệt giới tính.
Tại xã hội Ấn Độ.
Tôi nghĩ rằng chính phủ Ấn Độ cần phải có những giải pháp.
Để có thể xử lý triệt để cái tình trạng phân biệt giới tính nặng nề như vậy?
Vâng, thực ra thì cái tình trạng siêu âm để chẩn đoán giới tính thai nhi.
Đã bị cấm từ lâu ở Ấn Độ và chính phủ cũng như các tổ chức xã hội.
Cũng đã rất nỗ lực để ngăn chặn cái tình trạng này.
Thế nhưng mà hiệu quả lại chưa cao.
Vâng, trong khi đó thì tại một ngôi làng của nước này.
Lại cho thấy một cách sống vô cùng mới mẻ và hiện đại.
Mỗi khi một bé gái ra đời, dân làng lại trồng 111 cây xanh chào mừng.
Sáng kiến này ra đời nhằm thúc đẩy bình đẳng giới.
Và cũng góp phần thúc đẩy nền kinh tế của làng.
Phong tục trồng cây ở làng Piplantri có từ khi con gái của cựu trưởng làng Siam.
Qua đời từ khi còn nhỏ.
Cái chết của cô bé đã tác động rất lớn đến suy nghĩ và cách sống của ông.
Vị trưởng làng đã thề cùng với dân làng bảo đảm và trân trọng cuộc sống của mỗi bé gái.
Vì thế từ năm 2006, dân làng đã thực hiện sáng kiến trồng 111 cây.
Để chào mừng sự ra đời của mỗi bé gái được sinh ra trong làng.
ba trăm năm mươi cây đã được trồng theo cách như vậy
Mỗi cây đều được cả cộng đồng bảo vệ, nuôi dưỡng cho đến khi lớn lên.
Khoảng 65 bé gái được sinh ra ở Piplantri mỗi năm.
Tuy nhiên, một nửa trong số.
Đó chỉ được cha mẹ chấp nhận miễn cưỡng vì con gái thường được xem là ít giá trị.
Do đó chương trình trồng cây nhằm chống lại văn hóa nam quyền độc đoán.
Theo lệ làng, dân làng Piplantri sẽ quyên góp 21.000 rupee, tương đương hơn 7 triệu đồng.
Và gia đình của đứa bé sơ sinh sẽ đóng góp 10.000 rupee, tương đương 3,5 triệu đồng.
Số tiền này dành để gửi tiết kiệm, nuôi đứa trẻ trong 20 năm.
Bố mẹ đứa trẻ phải cam kết rằng con gái của họ sẽ được ăn học tử tế.
Không được kết hôn trước 18 tuổi và phải chăm sóc những cây đã trồng.
Chương trình trồng cây không chỉ khuyến khích cha mẹ giữ lại đứa con gái của mình.
Mà còn đóng góp tích cực về kinh tế.
Nhờ khu rừng che chở, dân làng có thêm thu nhập với các loại cây cho thu hoạch như xoài.
Cây dược liệu nem, cây gỗ shisam và đặc biệt là lô hội.
Dần dần chúng tôi chế biến lô hội và bán trên thị trường theo nhiều dạng sản phẩm khác nhau.
Như nước ép, gel, dưa chua.
Vì vậy, chúng tôi đã mời các chuyên gia tới đào tạo cho phụ nữ trong làng.
Với mỗi bé gái chào đời, ngôi làng nhỏ với tư tưởng tiến bộ này vẫn âm thầm đóng góp vào hệ sinh thái.
Góp phần giúp trái đất xanh hơn, đồng thời giúp thúc đẩy nữ quyền.
Và câu chuyện về phong tục trồng cây vô cùng nhân văn ở làng Piplanchi đã khép lại bản tin Thế giới chuyển động.